Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang đến ngày mai, mưa tại Bắc Bộ có xu hướng giảm dần về diện và lượng.
Chủ yếu là có mưa rào và rông rải rác tập trung trong đêm và sáng sớm.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ tăng dần trở lại, cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn trên 33 độ, ngày trời nắng.
Đến với khu vực miền Trung, từ chiều ngày hôm nay, mưa lớn ở Bắc Trung Bộ sẽ giảm nhanh.
Quý vị lưu ý là sáng sớm thì sẽ có mưa to, sau thì giảm nhanh.
Chủ yếu là chỉ còn xuất hiện mưa rào và rông vài nơi, tập trung về đêm.
Ban ngày thì trời có nắng nhẹ với nền nhiệt cao nhất không vượt quá mức là 30 độ.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế có nhiệt độ cao hơn, đạt mức là từ 31 đến 33 độ.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung chủ yếu vào chiều tối và tối, ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, về chiều và tối thì vẫn có mưa rào và dông rải rác, cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần hết sức đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như là sấm sét cũng như là gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ, còn ở Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Ở trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và dông.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh cấp 3, cấp 4.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và dông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 23 đến 31 độ.